Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến kiểm tra công tác và chúc Tết cán bộ Tổng cục 5 Bộ Công an.
Chủ tịch nước biểu dương những chiến công xuất sắc của Tổng cục đã đạt được trong năm 2000.
Khẳng định sự đóng góp quan trọng xứng đáng của cán bộ, chiến sĩ Tổng cục trong thành tích vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Trong tình hình mới, Chủ tịch nước yêu cầu lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ Tổng cục 5 tập trung nâng cao chất lượng dự báo.
Chủ động tham mưu chiến lược, đề xuất kịp thời các chủ trương, giải pháp và phương án bảo đảm an ninh trật tự trong mọi tình huống.
Về công tác dịp Tết Đinh Dậu 2017, Chủ tịch nước chỉ đạo Tổng cục 5 tổ chức ứng trực nghiêm túc.
Kịp thời phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động.
Góp phần bảo đảm tốt an ninh trật tự, phục vụ nhân dân đón Tết.